Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố đối tượng Nguyễn Văn Tùng, trú tại xã Tân Lập, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Theo kết quả điều tra vào ngày 29 tháng 6 năm 2017 tại quán nhậu K4 ở phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, tổ chức tiệc tri ân khách hàng.
Cho đến khoảng 21 giờ cùng ngày thì giữa Tùng và một số người trong bàn nhậu đã xảy ra mâu thuẫn.
Tùng đã vào bếp của quán lấy một con dao rồi chém nhiều nhát vào bốn người với tỷ lệ thương tật lần lượt là 18%, 10%, 7% và 2%.
Sau một thời gian tạm đình chỉ vụ án, cho đến nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố phục hồi điều tra.
Và đang củng cố hồ sơ để chuyển truy tố Nguyễn Văn Tùng về tội giết người.